Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 1 tháng 5 của chúng tôi. Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cảnh báo, thời tiết dự báo sẽ nắng nóng chủ đạo bao trùm hầu hết các tỉnh thành trong cả nước. Bởi vậy, người dân khi tham gia các hoạt động ngoài trời cần chú ý chủ động thực hiện.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong những ngày nắng nóng mạnh, chiều tối có khả năng xuất hiện mưa rông cục bộ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Vì vậy, người dân lưu ý trong những ngày lễ sắp tới khi tham gia các hoạt động ngoài trời.
Cần chú ý đến điều kiện sức khỏe, mang theo nước uống, ô dù, kem chống nắng để tránh nắng.
Khi ở nhà thì cần mặc quần áo rộng rãi thoải mái, không bó sát.
Ra đường cần mặc kín, tránh quần áo quá dày hoặc tối màu, dễ bị hấp thụ nhiệt.
Giảm tiếp xúc trực tiếp với ánh sáng mặt trời.
Đến cơ sở y tế ngay nếu có các triệu chứng sốc nhiệt.
Cần cập nhật thường xuyên các bản tin dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Để có những biện pháp chống nắng, chống nóng kịp thời, phù hợp.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực ngày 1 tháng 5.
Thành phố Hà Nội, ngày nắng, không mưa, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 26 đến 38 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 23 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nắng nóng có xu hướng giảm dần, chiều tối và đêm có mưa vài nơi.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 25 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ, thậm chí 37 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 27 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 26 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 22 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.